Trước tác động tiêu cực của tình hình triều cường liên tục dâng cao.
Ubnd tp Cần Thơ đã ban hành công văn về việc triển khai các giải pháp khẩn cấp.
Chủ động ứng phó, giảm thiểu thiệt hại do triều cường gây ra.
Ngày 30 tháng 9, mực nước đỉnh triều tại Cần Thơ đã lên mức 2,25 m, cao nhất từ trước đến nay.
Con nước chiều tối ngày 30 tháng 9 là đỉnh điểm của đợt triều cường đầu tháng 9 âm lịch ở thành phố Cần Thơ.
Triều cường khiến nhiều tuyến đường trên địa bàn thành phố ngập rất sâu trên 0,5 mét.
Theo các chuyên gia, nguyên nhân thành phố Cần Thơ bị ngập sâu là do đỉnh lũ từ sông Mekong di chuyển xuống hạ lưu.
Gặp ngay đợt triều cường khá mạnh, làm cho mực nước sông Hậu dâng lên cao bất ngờ.
Theo dự báo, đợt triều cường này sẽ còn kéo dài trong một vài ngày nữa mới chấm dứt.